năm hai nghìn một hai nghìn mười sáu nước ta có bảy mươi doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực viễn thông
Bất cứ một ứng dụng nào để tránh bị xâm hại đến quyền cá nhân. Tính đến tháng 11 năm 2016, nước ta có 70 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực viễn thông. Tổng doanh thu phát sinh lĩnh vực viễn thông ước đạt 365.500 tỷ đồng.
Ước tăng 7,5% so với năm 2015 và đóng góp khoảng 27,32% vào tổng doanh thu toàn ngành năm 2015.
Có thể nói ngành viễn thông hiện nay đóng một vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế.
Không chỉ của từng quốc gia mà cả của toàn thế giới.
Việc tiếp cận và sử dụng các dịch vụ viễn thông là điều kiện đầu tiên.
Và tối thiểu trong thương mại quốc tế.
Việc quản lý đầu tư và phát triển hạ tầng viễn thông.
Internet hiện nay được tất cả các quốc gia quan tâm và đề ra mục tiêu.
Làm sao để người dân được tiếp cận và sử dụng các dịch vụ một cách nhanh nhất?
Chất lượng cao nhất với giá thành thấp nhất.
Điều kiện này cũng là một trong các nội dung bảo đảm quyền con người.
Trong thể lệ viễn thông quốc tế.
Tại Việt Nam những năm gần đây, công tác quản lý và phát triển hạ tầng viễn thông rất được chú trọng.
Trước đây tại tỉnh Thái Nguyên.
Việc phát triển và quản lý hạ tầng viễn thông còn nhiều hạn chế.
Như một số công trình hạ tầng viễn thông được thi công nhanh để đưa vào khai thác.
Nên chất lượng chưa bảo đảm.
Sự đầu tư về hạ tầng viễn thông còn riêng rẽ, nhỏ lẻ, gây ra nhiều lãng phí.
Nắm bắt được vấn đề đó, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên.
Cùng các cơ quan ban ngành chức năng có liên quan.
Đã phối hợp từng bước nâng cao chất lượng mạng lưới, chất lượng dịch vụ viễn thông.
Đến nay, hệ thống thông tin liên lạc phục vụ cho các công tác chỉ đạo.
Điều hành của cấp ủy, chính quyền các cấp đến người dân.
Và hệ thống thông tin cho công tác phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh đã được bảo đảm.
Bên cạnh đó, tỉnh Thái Nguyên cũng chỉ đạo đôn đốc các doanh nghiệp có hạ tầng mạng chỉnh trang.
Cải tạo lại mạng cáp viễn thông nhằm bảo đảm an toàn an ninh thông tin.
Và nâng cao mỹ quan đô thị.
Đồng thời cũng là để tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp viễn thông phát triển cơ sở hạ tầng.
Nâng cao chất lượng mạng dịch vụ viễn thông, phục vụ cho nhu cầu của người dân trên địa bàn tỉnh. Thì Thái Nguyên tập trung vào.
đồng thời cũng là để tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp viễn thông phát triển cơ sở hạ tầng

Chính sách hỗ trợ cung cấp dịch vụ viễn thông công ích của nhà nước, xây dựng kế hoạch cung ứng dịch vụ viễn thông công ích với mục tiêu phổ cập dịch vụ điện thoại và internet băng rộng.
Đến các đối tượng người dân thuộc vùng được cung cấp dịch vụ viễn thông công ích.
Và các biêu điện, ủy ban, trường học, bệnh viện tuyến xã huyện.
Từ chỗ chỉ 40% xã có thông tin điện thoại, tới nay 100% thôn bản đã có thông tin liên lạc.
Trong đó hơn 80% có đường truyền internet tốc độ cao.
Toàn bộ những trường học có điện lưới, thiết bị trên địa bàn tỉnh, bao gồm 485 trường.
Cũng đã được trang bị đường truyền internet băng thông rộng, qua đó góp phần quan trọng.
Và thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Khi mà đưa internet vào trường học đến nay thì trường học của chúng tôi đã có rất nhiều là thay đổi.
Về công tác chuyên môn cũng như là về công tác quản lý học sinh.
Ví dụ như là trong hoạt động giảng dạy của chúng tôi hàng ngày.
Thì giáo viên đã khai thác thông tin trên internet để đưa vào các bài giảng.
Rồi trong công tác quản lý nhà trường thì nhà trường đã vận dụng rất tốt.
Các công tác như là triển khai sinh hoạt tổ chuyên môn, sinh hoạt chi bộ.
Rồi hầu như các hoạt động đều triển khai trên internet.
Ví dụ như dùng hòm thư của các tổ này, dùng trang web, website của nhà trường.
Rồi trên website của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì chúng tôi đã vận dụng vào các cái hoạt động của mình khá tốt.
Hiện tại thì nhà trường tôi đang được hỗ trợ đường truyền internet tốc độ cao.
Phục vụ cho công tác giảng dạy và học tập của các thầy cô giáo và các em học sinh.
Đặc biệt nữa là.
Có cái phần thông tin liên lạc với phụ huynh, sổ liên lạc điện tử.
Chúng tôi qua cái chương trình này, hệ thống này thì chúng tôi có thể liên lạc với phụ huynh học sinh rất là dễ dàng.
Bởi vì là trường tôi là trường dân tộc nội trú, các em sinh sống ở các cái vùng rất là xa với nhà trường.
Và không thường xuyên chúng tôi gặp được phụ huynh.
Và qua cái hệ thống này thì chúng tôi có thể liên lạc với phụ huynh rất là dễ dàng.
Việc nâng cấp hạ tầng viễn thông và cung cấp dịch vụ viễn thông công ích cho người dân.
Và các cơ sở tuyến xã huyện tại Thái Nguyên bước đầu đã cho những kết quả khá tích cực.
Tuy nhiên, với địa hình là một tỉnh thuộc khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc.
Nên việc triển khai và nâng cấp hạ tầng viễn thông để cho tất cả mọi người có thể sử dụng dịch vụ viễn thông công ích.
Với một chất lượng đồng bộ từ tỉnh thành đến các huyện lỵ là một vấn đề hết sức khó khăn.
Hiện nay trên nhà trường chúng tôi đã phủ sóng internet tại các phòng thực hành.
Tại các phòng chuyên môn và đã phủ sóng wifi trên toàn trường.
Hầu hết học sinh và giáo viên đã được sử dụng mạng internet.
Tuy nhiên cái tốc độ đường truyền của chúng tôi thì đôi lúc vẫn gặp khó khăn.
Ví dụ như là bị mất mạng hoặc là bị chậm.
Chúng tôi cũng mong muốn là trong thời gian tới là cái cơ sở hạ tầng được nâng cấp lên để chúng tôi có thể khai thác tốt hơn.
Với sự nỗ lực của tỉnh Thái Nguyên nói chung và đội ngũ cán bộ, công chức viên chức ngành thông tin và truyền thông tỉnh nói riêng.
Có thể tin rằng trong thời gian tới, sự phát triển về lĩnh vực viễn thông.
Internet trên địa bàn tỉnh.
Sẽ đạt được nhiều thành tích hơn nữa, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm đáp ứng các nhu cầu thông tin liên lạc của nhân dân, bảo đảm an ninh quốc phòng của tỉnh.
Chị Dương Thu Trang đang lựa chọn những món hàng trên trang web.
Đi siêu thị.vn. Đây là một website mua bán hàng trực tuyến các mặt hàng rau củ quả và thực phẩm tươi sạch.
Mô hình này giúp giảm tải công việc cho những người bận rộn.
Mang lại hiệu quả nhiều hơn và dành thời gian nghỉ ngơi để tái tạo sức lao động.
Sau khi đã lựa chọn xong những món hàng trên đi siêu thị và đặt hàng.
Nhân viên của đi siêu thị sẽ gọi điện lại với khách hàng để xác định lại thông tin và sau đó hành trình đi chợ sẽ bắt đầu.
Thì công việc của mình cũng khá là bận rộn.
Và nhờ được sự giới thiệu của bạn bè thì mình cũng đã biết được trang web disieuthi.vn.
Sẽ cung cấp được những mặt hàng và là cái kênh để mua sắm và đặt hàng online.
Mình vừa tiết kiệm được thời gian, vừa lại chọn nhà cung cấp tốt nhất.
Mình thấy cái chất lượng dịch vụ ở bên này rất là tốt, các sản phẩm rất là tươi ngon và đúng theo yêu cầu của mình.
Ngoài việc đăng nhập trực tiếp trên địa chỉ website disieuthi.vn.
Khách hàng cũng có thể tải ứng dụng của đi siêu thị trên các thiết bị.
Điện thoại di động, sau đó thực hiện các thao tác mua hàng và giao dịch như bình thường.
Sản phẩm trên website của đi siêu thị cũng rất phong phú và đa dạng từ rất nhiều đối tác khác nhau.
Người tiêu dùng cũng có thể hoàn toàn yên tâm về chất lượng của thực phẩm.
Bởi đó đều là những sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, được dán tem nhãn bảo đảm.
Khi đến với đi siêu thị.vn thì thứ nhất là đây là một cái ứng dụng phục vụ cho cái nhu cầu cuộc sống hiện đại.
Khi mà khách hàng đi.
Siêu thị thông thường khá là tốn thời gian cho một lần đi siêu thị.
Cỡ mất khoảng 1 đến 2 giờ cho cái việc đi siêu thị.
Khi với đi siêu thị.vn thì họ sẽ tiết kiệm rất nhiều thời gian.
Thời gian cũng chính là chi phí, là tiền bạc.
Họ chỉ cần mất 5 phút cho cái việc đi siêu thị hàng ngày của mình.
Thứ hai nữa là với đi siêu thị.vn thì có rất nhiều các cái siêu thị.
Cho nên là khách hàng có thể đi một lúc nhiều siêu thị.
Và sau khi mà đi thì hàng sẽ được giao đến tận nhà.
Người mua hàng thì dễ dàng thuận tiện trong thanh toán.
Lại an tâm về chất lượng sản phẩm.
Còn người bán hàng cũng bán được nhiều hàng hóa hơn.
Đó cũng chính là mục đích của đi siêu thị.vn.
Cũng như các trang web bán hàng trực tuyến muốn hướng tới.
Khi mà tỷ lệ người tiêu dùng internet ở Việt Nam.
Chiếm khoảng 30% dân số và ngày một tăng lên.
Để làm được điều đó, cần xây dựng niềm tin giữa người bán hàng và mua hàng.
Đây mới là cơ sở vững chắc để mua bán trực tuyến tạo được bước tiến lớn trong tương lai.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại vào chương trình tuần sau.